Liên quan đến vụ hàng loạt cây gỗ nghiến ở vườn quốc gia Ba Bể bị chặt phá thời gian vừa qua gây bức xúc trong dư luận.
Ubnd tỉnh Bắc Kạn đã có những biện pháp nhằm xử lý và ngăn chặn tình trạng phá rừng này.
Theo đó, nếu phát hiện cán bộ thiếu trách nhiệm bao che, cần xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Sau chuyến đi thực tế và làm việc với vườn quốc gia Ba Bể về thực trạng phá rừng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn yêu cầu vườn quốc gia Ba Bể nghiêm túc.
Kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan để xảy ra tình trạng chặt phá rừng.
Nếu phát hiện cán bộ thiếu trách nhiệm bao che, cần xử lý theo đúng quy định của pháp luật và báo cáo về Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn yêu cầu lãnh đạo hạt kiểm lâm vườn quốc gia Ba Bể tổ chức kiểm điểm.
Về trách nhiệm của người đứng đầu đơn vị, chịu trách nhiệm trước Ủy ban nhân dân tỉnh và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nếu tiếp tục để xảy ra tình trạng khai thác, vận chuyển lâm sản trái pháp luật.
Trên địa bàn quản lý, hạt kiểm lâm vườn quốc gia Ba Bể phối hợp với các đơn vị chức năng huy động lực lượng trên địa bàn.
Tổ chức truy quét một cách toàn diện, tổ chức giả soát thống kê, kiểm tra hiện trạng cụ thể toàn bộ số cây gỗ đã bị hạ.
Từ trước đến nay, báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 15 tháng 5 tới đây.